Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua, công an các đơn vị địa phương ở tỉnh Tiền Giang.
Đã liên tiếp phát hiện bắt giữ nhiều vụ đánh bạc sử dụng trái phép chất ma túy.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn trong dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp phòng cảnh sát kinh tế, phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh và công an thị xã Cai Lậy phá tụ điểm đánh bạc.
Dưới hình thức chơi game bắn cá tại một căn nhà cho thuê từ khu phố 1 phường 1 thị xã Cai Lậy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã bắt giữ 22 đối tượng, thu giữ 6 máy game bắn cá.
Tạm giữ trên 520 triệu đồng, 12 xe mô tô.
Qua làm việc ban đầu, xác định tụ điểm đánh bạc do đối tượng Huỳnh Thị Sang.
Cư trú xã Tân Hội, thị xã Cai Lậy tổ chức.
Cùng thời điểm trên, công an huyện Cái Bè phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Phá tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại phần đất của anh Nguyễn Thanh Hoàng.
Thuộc ấp An Lạc, xã An Thái Đông, huyện Cái Bè, bắt giữ 22 đối tượng, thu giữ trên 106 triệu đồng.
Bảy điện thoại di động, 15 xe mô tô và các tăng vật khác có liên quan.
Trước đó, công an thành phố Mỹ Tho phối hợp công an phường 6 kiểm tra hành chính.
Tại một căn nhà cho thuê trên đường Lê Thị Hồng Gấm, phường 6, thành phố Mỹ Tho.
Lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện 10 thanh niên nam nữ trong ba phòng nghỉ.
Cùng một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua test nhanh có 9 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình và quản lý địa bàn, công an xã Thường Thới Hậu A.
Huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện và bắt giữ đối tượng truy nã nguy hiểm.
Đang lẫn trốn ở khu vực biên giới Việt Nam Campuchia.
Trần Văn Nghĩa sinh năm 1999, ngụ ấp Bình Hòa Thượng, xã Thường Thới Hậu A.
Huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, đang bị truy nã theo quyết định số 15.
Ngày 18 tháng 3 năm 2022 của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thuận An.
Tỉnh Bình Dương về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Được biết, đối tượng Nghĩa đang bị công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương điều tra.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trong quá trình cho tại ngoại để điều tra thì đối tượng bỏ trốn.
Nên công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương ra quyết định truy nã.
Công an xã Thường Thới Hậu A đã tiến hành lập biên bản vụ việc.
Đồng thời bàn giao đối tượng Nghĩa cho công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Để xử lý theo quy định pháp luật.
Để tưởng nhớ tới các anh hùng liệt sĩ nhà yêu nước đã bỏ lại xương máu tại Côn Đảo.
Và là dịp kỷ niệm 47 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4.
Đoàn cựu tù Côn Đảo đã phối hợp với ban liên lạc cựu tù chính trị Côn Đảo.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tổ chức lễ giỗ Côn Đảo.
Đây được xem là một đại lễ và được ban tổ chức duy trì thực hiện thường niên.
Kể từ năm 2011, vào đúng dịp giải phóng miền Nam và giải phóng Côn Đảo.
Tại buổi lễ sáng nay, Trung tướng Châu Văn Mẫn, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Xây dựng lực lượng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đánh ba hồi chuông chính thức khai lễ cúng giỗ và tưởng niệm tới các anh hùng liệt sĩ nhà yêu nước.
Cụ tù chính trị Côn Đảo trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và Mỹ.
Đã nằm lại tại hai nghĩa trang Hàng Dương và Hàng Keo.
Cũng nằm trong sự kiện tổ chức đại lễ Côn Đảo tại nghĩa trang Hàng Dương.
Ban tổ chức cũng đã dâng hương dâng hoa lên mộ các đồng chí Tổng Bí thư Lê Hồng Phong.
Nhà yêu nước Nguyễn An Ninh, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Võ Thị Sáu.
Cùng với đó, đoàn cũng đã làm lễ tưởng niệm tới 51 tử tù bị giặc Pháp xử bắn tại Côn Đảo.
Thăm lại trại B6, trại giam Phú Hải, trại giam Chuồng Cọp kiểu Mỹ và Pháp.
Đoàn cũng đã tới thăm bảo tàng Côn Đảo, nơi đây lưu giữ chân dung các nhà cách mạng yêu nước.
Qua nhiều thời kỳ, rất nhiều kỷ vật và một phần lịch sử đã được tái hiện tại đây.
Cũng nhân dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5, Công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức hội thi.
Tuyên truyền giới thiệu sách trong lực lượng công an thành phố năm 2022.
Tham gia hội thi có 6 đội thuộc cụm an ninh nhân dân, cụm cảnh sát nhân dân.
Cụm xây dựng lực lượng và cụm công an các quận.
Mỗi đội đã trải qua quá trình luyện tập liên tục trong gần một tháng với ba phần trình bày.
Phần thi giới thiệu về đội thi, phần thi giới thiệu sách và phần thi năng khiếu.
Kết thúc hội thi, kết quả giải nhất thuộc về đội cụm an ninh nhân dân.
Giải nhì là đội cụm xây dựng lực lượng và đội liên quận Ninh Kiều Cái Răng.
Các đội cụm cảnh sát nhân dân và đội liên quận Bình Thủy, Ô Môn, Thốt Nốt đạt giải ba.
Ở phần trao giải chuyên đề, đội cụm an ninh nhân dân có phần thi giới thiệu sinh động nhất.
Đội liên quận Bình Thủy, Ô Môn, Thốt Nốt có phần thi giới thiệu sách hay nhất.
Đội cụm xây dựng lực lượng có phần thi năng khiếu ấn tượng nhất.
Hội thi diễn ra sôi động, thu hút được đông đảo cán bộ chiến sĩ đến xem và cổ vũ.
Qua đó phát động cán bộ chiến sĩ tích cực hưởng ứng phong trào đọc sách.
Từng bước đi vào cuộc sống và trở thành nếp sinh hoạt hàng ngày của cán bộ chiến sĩ công an thành phố.
Sau hơn 2 năm tạm ngưng hoạt động do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19.
Mới đây làng nghề dệt choàng ở xã Long Khánh A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đã tiếp đón đoàn du khách đầu tiên đến tham quan.
Đây là một tín hiệu vui cho bà con làng nghề, cho thấy sản xuất đã dần phục hồi sau đại dịch.
Đoàn du khách đã đến tham quan nhà trưng bày các sản phẩm của làng nghề.
Trải nghiệm các công đoạn dệt khăn choàng tại một số hộ dân.
Tìm hiểu về khung dệt, lịch sử của làng nghề, đời sống của hộ dân trong làng nghề.
Có gần 40 sản phẩm cùng khăn choàng, nón và áo của làng nghề.
Cũng đã được các thành viên trong đoàn du khách đặt mua làm quà tặng.
Trước đó do dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, hàng chục hộ dân theo nghề dệt choàng.
Trên địa bàn xã phải ngừng hoạt động do hàng hóa làm ra không xuất bán được.
Sau khi chính phủ mở cửa du lịch trở lại, nhiều hộ dân đã có thêm đơn đặt hàng mới.
Nhịp sống làng nghề đang dần khôi phục sau nhiều năm trầm lắng vì treo khung dệt.
Thống kê của Ủy ban Nhân dân xã Long Khánh A, hiện toàn xã có khoảng 60 hộ theo nghề dệt choàng.
Với trên 160 khung dệt, khoảng 200 nhân công, mỗi hộ có từ 2 đến 4 khung dệt.
Mỗi ngày có thể dệt từ 30 đến 40 khăn choàng loại làm lưu niệm và khoảng 50 khăn truyền thống.
Thu nhập vài trăm ngàn đồng. Sản phẩm làm ra chủ yếu được tiêu thụ.
Tại các khu điểm du lịch trong cả nước và thị trường Campuchia.
Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu bản tin hôm nay là thông tin đến từ tỉnh Hà Nam.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam cho biết đơn vị vừa phát hiện.
Bắt giữ một xe tải chở khoảng 4 tấn thực phẩm bẩn đang trên đường đi tiêu thụ.
Trước đó khoảng 15 h 30 phút ngày 26 tháng 4, trong quá trình làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 38 thuộc địa phận thôn Thịnh Đại.
Xã Đại Cương, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam, tổ công tác thuộc đội tuần tra kiểm soát.
Giao thông số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam đã kiểm tra xe tải.
Do lái xe Trần Văn Tư sinh năm 1993, trú tại huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa điều khiển.
Qua quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở 8 thùng chứa nội tạng động vật.
Với tổng trọng lượng khoảng 4 tấn. Toàn bộ số hàng đã bốc mùi hôi thối.
Hiện phòng cảnh sát giao thông đã bàn giao cho cơ quan chức năng tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý chủ lô hàng theo quy định của pháp luật.
Trong suốt 2 năm qua, do ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, cuộc sống của người lao động khó khăn hơn bao giờ hết.
Bởi vậy, việc nỗ lực đảm bảo an sinh cho người lao động chính là điều kiện tiên quyết để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Hưởng ứng lễ kỷ niệm 136 năm Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Phát động tháng công nhân và tháng hành động an toàn vệ sinh lao động.
Năm 2022, Công đoàn Việt Nam đã tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa để đảm bảo an sinh cho người lao động.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trong suốt năm vừa qua, dù bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh, nhưng Công đoàn Công an Nhân dân đã giữ vững vai trò tiên phong.
Giữ vững truyền thống sẻ chia cùng đồng đội bằng việc thực hiện nhiều hoạt động chung tay phòng chống dịch covid mười chín.
Như phối hợp với các đối tác tổ chức chương trình phúc lợi cho đoàn viên công đoàn công an nhân dân trong mùa dịch.
Tổ chức thăm hỏi cho hơn 5 cán bộ đoàn viên công đoàn là F0, F1, F2 có hoàn cảnh khó khăn.
Trao tặng 4.500 túi an sinh công đoàn cho đoàn viên công đoàn bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh với kinh phí hơn 10 tỷ đồng.
Công đoàn Công an Nhân dân cũng rất là mong muốn là các đồng chí cán bộ đoàn viên công đoàn qua các hoạt động.
Chăm lo của Công đoàn Công an Nhân dân thì sẽ ủng hộ và cũng như tin tưởng vào tổ chức Công đoàn Công an Nhân dân.
Và cũng sẽ tiếp tục gắn bó với cả cơ quan đơn vị để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của mình. Từ các cuộc đấu tranh của công nhân lao động.
Nằm trong chuỗi các hoạt động hưởng ứng tháng công nhân, tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2022.
Liên đoàn Lao động tp Hà Nội chỉ đạo công đoàn các khu công nghiệp và chế xuất Hà Nội, công đoàn ngành y tế Hà Nội.
Phối hợp Bệnh viện Phụ sản Hà Nội tổ chức khám sức khỏe, tư vấn, truyền thông kiến thức chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Phát thuốc miễn phí cho 490 nữ công nhân lao động các khu công nghiệp và chế xuất Hà Nội.
Đây là hoạt động thiết thực, ý nghĩa, góp phần chăm lo hỗ trợ nữ công nhân lao động.
Công ty mình thì được phát đầy đủ các thiết bị bảo hộ lao động cho công nhân liên quan đến việc sản xuất như là găng tay, khẩu trang.
Kính chắn bọt, rồi đồng phục lao động.
Ngoài ra thì hàng năm công ty mình tổ chức khám sức khỏe.
Cho toàn bộ cán bộ công nhân viên thôi ạ.
Khi mà được khám sức khỏe như thế này thì mình sẽ cảm thấy yên tâm hơn và tin tưởng hơn về cái sức khỏe của mình.
Thì mình sẽ cố gắng cống hiến nhiều cho công việc.
Đối với cả hoạt động đảm bảo an toàn của công ty Canon Việt Nam ấy thì ban lãnh đạo công ty rất là sát sao.
Và hàng năm, chúng tôi nói hàng năm, hàng tháng chúng tôi đều tổ chức các cái hoạt động như là đánh giá rủi ro máy.
Máy mới ngay từ đầu vào đều được đánh giá.
Bởi ban lãnh đạo công ty.
Cái thứ hai nữa là đánh giá định kỳ của máy móc để đảm bảo là nếu như mà các cái rủi ro phát sinh đều được tìm kiếm và cải tiến một cách triệt để.
Việc chăm lo đời sống, bảo đảm an sinh sẽ giúp người lao động yên tâm làm việc, từ đó mới có thể thúc đẩy kinh tế.
Những con số trong cột mốc về tăng trưởng kinh tế quý đầu năm 2022 đã chứng minh chính sách phục hồi kinh tế của nước ta là hoàn toàn đúng đắn.
Nhịp sống hồi sinh trên mọi lĩnh vực.
Cho người dân, doanh nghiệp vững tin vào các chính sách phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Kỳ vọng tăng trưởng tiếp tục đà tích cực trong quý 2 và cả năm 2022.
Khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 4 năm 2022 đạt 101,4 nghìn lượt người, gấp 2,4 lần so với tháng trước và gấp 5,2 lần so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung 4 tháng đầu năm hai nghìn.
Khách quốc tế đến nước ta đạt gần 192,4 nghìn lượt người, tăng 184,7% so với cùng kỳ năm ngoái.
Doanh thu dịch vụ lưu trú, ăn uống 4 tháng đầu năm 2022 tăng 5,2%, đạt mức 170,9 nghìn tỷ đồng. Dịch.
Dịch vụ du lịch lữ hành tăng 10,5%, đạt mức 4,3 nghìn tỷ đồng.
Bên cạnh đó thì vận tải hành khách tháng 4 2022 ước đạt 358,7 triệu lượt khách vận chuyển, tăng 12,7% so với tháng trước.
Và luân chuyển 17,2 tỷ lượt khách.
Tính chung 4 tháng đầu năm nay, vận tải hành khách đạt 1.224,8 triệu lượt khách vận chuyển và luân chuyển 56,1 tỷ lượt khách.
Nhằm thu hút khách du lịch trong nước và quốc tế vào dịp SEA Games 31 và đợt cao điểm hè sắp tới.
Hà Nội đã nhanh chóng xây dựng, làm mới các sản phẩm độc đáo trên địa bàn thành phố.
Trong đó thì sản phẩm du lịch về đêm gắn với các khu di tích lịch sử hiện đang là điểm nhấn thu hút khách tham quan.
Sau đây xin mời quý vị đến với ghi nhận của nhóm phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Tại đây, du khách được trải nghiệm không gian Hoàng Thành xưa, chiêm ngưỡng những hiện vật, cổ vật quý giá được tìm thấy tại Hoàng Thành.
Sau một thời gian tạm dừng bởi Covid-19 thì lần này chúng tôi tái khởi động lại tour đêm và.
Đây là một cái sản phẩm tour mới hấp dẫn và hy vọng là đem đến cho du khách những cái trải nghiệm thật mới mẻ.
Và đây là một cái sản phẩm mà cũng nhằm để phát triển, góp phần và phát triển cái kinh tế đêm của thủ đô.
Hà Nội và cái thời điểm này là cái cơ hội.
Tất cả chương trình được kéo dài trong khoảng thời gian 90 phút với giá vé khoảng 200.000 đồng một lượt.
Tour du lịch này thu hút đông đảo người dân tham gia.
Tour Hoàng Thành Thăng Long này năm nay vẫn tiếp tục với cái khung cơ bản như năm trước.
Tuy nhiên là nó sẽ có sự linh hoạt để đáp ứng tất cả các nhu cầu của khách du lịch.
Những tour này thì đang đáp ứng cái nhu cầu của khách du lịch nội địa.
Tuy nhiên sắp tới chúng ta sẽ đón nhiều khách quốc tế hơn.
Và cái tour giải mã Hoàng Thành Thăng Long này sẽ hướng đến khách quốc tế.
Thì khi đó lại tùy từng thị trường mà có những cái nội dung điều chỉnh để cho nó phù hợp với nhu cầu của khách quốc tế.
Tại khu di tích nhà tù Hỏa Lò, tour trải nghiệm đêm thiêng liêng đã được đặt vé trước đến hết tháng 5.
Thông qua những phần thuyết minh truyền cảm, các hoạt cảnh được bổ trợ bằng âm thanh, ánh sáng sống động.
Du khách đã cảm nhận được những câu chuyện về sự hy sinh.
và tinh thần quả cảm của các chiến sĩ. Mặc dù là mình đã sống ở Hà Nội rất lâu rồi, mình chưa bao giờ được đặt chân đến, và hôm nay khi mà đến đây thì thật sự là cảm xúc nó rất trào dâng, tái hiện lại một cách rõ nét nhất, chân thực nhất cái không gian thực sự trong nhà tù mà trước đây những cái chiến sĩ cách mạng của chúng ta phải trải qua. Lúc nào cũng phải chuẩn bị tinh thần để đón nhận những cái thanh âm mà nó to hoặc là nó giật mình như vậy ạ. Mình không ngờ là nó thật đến mức như vậy, rất tuyệt vời ạ. Mọi người chắc chắn phải đi một lần.
Những tour du lịch đêm như thế này mang lại cho du khách trải nghiệm độc đáo.
Đồng thời được đánh giá là mở ra hướng đi mới cho những khu di tích văn hóa lịch sử.
Để có cách tiếp cận du khách một cách thú vị hơn, nhất là trong thời điểm phục hồi du lịch như hiện nay.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, kinh tế vĩ mô tháng 4 tiếp tục duy trì ổn định.
Thu ngân sách nhà nước ước đạt gần 46% dự toán, tăng hơn 13% so với cùng kỳ.
Xuất khẩu 4 tháng tăng hơn 16%, an ninh năng lượng, an ninh lương thực được bảo đảm.
Xuất khẩu hơn 2 triệu tấn gạo với giá trị cao hơn.
Bộ Giao thông Vận tải vừa báo cáo Ủy ban Kinh tế của Quốc hội về thí điểm.
Đồng thời, tin tưởng việc thí điểm sẽ thành công, góp phần tăng tỷ lệ các phương tiện dán thẻ và tham gia dịch vụ.
Phấn đấu hoàn thành mục tiêu trên 80% số lượng các phương tiện dán thẻ và tham gia dịch vụ trong năm 2022.
Giá ga bán lẻ trong nước tháng 5 được điều chỉnh giảm.
Cụ thể, giá ga bình Petrolimex bán lẻ đã bao gồm VAT tháng 5 tại thị trường Hà Nội là.
bốn trăm tám mươi bảy một trăm linh đồng một bình dân dụng mười hai kg một chín trăm bốn mươi tám bốn trăm linh đồng một bình công nghiệp bốn mươi tám kg

bốn trăm tám mươi bảy một trăm linh đồng một bình công nghiệp bốn mươi tám kg một chín trăm bốn mươi tám bốn trăm linh đồng một bình công nghiệp bốn mươi tám kg một chín trăm bốn mươi tám bốn trăm linh đồng một bình công nghiệp
Mở đầu là thông tin tại Kiên Giang.
Với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, Kha Hoàng Lâm, 45 tuổi, trú tại phường An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị công an thành phố Rạch Giá tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Trước đó vào chiều ngày 29 tháng 4, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Rạch Giá phối hợp cùng công an phường An Hòa.
Đã bắt quả tăng Lâm có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu được gồm 34 bịch ni lông bên trong có chứa ma túy đá và 44 viên thuốc lắc được Lâm cất giấu, một cân tiểu ly cùng một số vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Lâm khai nhận bản thân nghiện ma túy, từng có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, mới chấp hành án phạt tù.
Số ma túy vừa bị công an bắt giữ được Lâm mua của một người đàn ông ở thành phố Hồ Chí Minh với giá 48 triệu đồng về để sử dụng và bán lại cho con nghiện khi để kiếm lời.
Nhiều đối tượng dương tính với ma túy vừa bị phát hiện trong quán ba trá hình tại xã Phước Thiền.
công an huyện nhân trạch tỉnh đồng nai đăng ký kênh để nhận thông tin nhất

Trước đó vào khuya ngày 30 tháng 4, Công an huyện Nhân Trạch tiến hành kiểm tra hành chính quán Night Beer Club tại ấp Bến Cam, xã Phước Thiền, huyện Nhân Trạch.
Do bà Nguyễn Thị Tuyết quê ở Hải Phòng làm chủ, phát hiện hơn 100 thanh niên nam nữ đang tụ tập nhảy múa trong tiếng nhạc lớn.
Qua test nhanh, lực lượng công an phát hiện có 6 đối tượng dương tính với ma túy.
Làm việc với công an, chủ cơ sở này cho biết quán Night Beer Club đăng ký hoạt động kinh doanh ăn uống.
Phục vụ nước uống có cồn nhưng lại thiết kế quán khép kín, tường cách âm, loa công suất lớn.
Và có dj chơi nhạc, điều khiển ánh sáng để phục vụ cho khách nhảy.
Và trước những dấu hiệu vi phạm nói trên, công an huyện Nhân Trạch đã lập hồ sơ.
Tiếp tục điều tra xác minh để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đến tiệm vàng giả vờ mua vàng, sau đó cướp giật 5,4 chỉ vàng rồi bỏ chạy.
Đối tượng Vũ Tiến Giáp sinh năm 1991 ở thị trấn Đạo Đức, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã bị công an thành phố Phúc Yên nhanh chóng bắt giữ sau một giờ gây án.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Khoảng 18 h ngày 30 tháng 4, Vũ Tiến Giáp điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 88G 0599.
Đi theo hướng từ huyện Bình Xuyên đến thành phố Phúc Yên với mục đích nhìn thấy ai sơ hở.
Sẽ cướp giật tài sản.
Khi đi đến phường Hùng Vương, thành phố Phúc Yên, Giáp nhìn thấy hiệu vàng Thủy Trinh.
Vắng khách nên đã vào giả mua vàng.
Lợi dụng thời cơ, Giáp đã cướp giật một sợi dây chuyền vàng tây 5,4 chỉ.
Trị giá tài sản khoảng gần 16 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Bị chủ hiệu vàng truy hô, Giáp đã bỏ lại xe mô tô tại hiện trường, sau đó bắt taxi về nhà.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội thì đối tượng bắt taxi về nhà và báo với gia đình là.
Là bị kẻ gian trộm cắp tài sản, đó là xe mô tô.
Xe mô tô này chính là cái xe mà đối tượng thực hiện hành vi cướp giật.
Tài sản và để lại ở hiện trường.
Sau đó là nhờ mẹ đối tượng đưa đến công an thị trấn Đạo Đức để trình báo về việc bị trộm cắp tài sản.
Hòng đánh lạc hướng cơ quan điều tra và bất minh về cái thời gian.
Để phù hợp cái thời gian mà đối tượng không tham gia cái hành vi cướp giật tài sản.
Nhưng mà bằng cái biện pháp nghiệp vụ phối hợp với các lực lượng chức năng.
Thì chúng tôi đã trong khoảng một tiếng.
Đồng hồ kể từ khi gây án là đấu tranh đối tượng.
Đã thừa nhận hành vi cướp giật tài sản của mình.
Tại cơ quan công an, Giáp khai nhận do áp lực vì bị đòi nợ nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Trước khi thực hiện hành vi này, Giáp đã chuẩn bị và ngụy trang biển số xe để không bị phát hiện.
Tôi đã nảy sinh ý định và đi cướp giật tài sản.
Tôi đã dùng chiếc xe mô tô Golden màu xanh và đã che biển số xe bằng cái băng dính màu đen.
Sau đó là tôi đã dùng chiếc xe đó để thực hiện hành vi của mình.
Tôi cảm thấy hành vi của mình là rất là sai trái và sai vi phạm pháp luật.
Tôi cũng rất hối hận với hành vi của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã thu hồi các tăng vật liên quan vụ án.
Đồng thời hoàn thiện hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết vào ngày hôm nay ngày 1 tháng.
Năm, toàn quốc xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
làm chết 11 người, bị thương 26 người. So với cùng kỳ ngày 1 tháng 5 năm.
2021, giảm một vụ, giảm một người chết, tăng 13 người bị thương.
Theo đó, tình hình trật tự an toàn giao thông trong ngày 1 tháng 5 cơ bản được đảm bảo.
Các phương tiện có lúc phải di chuyển chậm nhưng không xảy ra ủn tắc giao thông nghiêm trọng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã tổ chức phối hợp phân luồng.
Điều tiết giao thông theo đúng nội dung các phương án nên tình hình ủn ứ giao thông trên các tuyến nhanh chóng được giải quyết.
Và trở lại ổn định bình thường.
Trong ngày, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 5.631 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt 5,63 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn 980 trường hợp.
Tạm giữ 115 ô tô, 1.947 mô tô và 28 phương tiện khác.
Trong đó đường bộ xử lý 5.521 trường hợp, ra quyết định xử phạt 4,98 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe 972 trường hợp.
Tạm giữ 115 ô tô.

Hệ thống giám sát xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc.
Do Cục Cảnh sát Giao thông quản lý ghi nhận được 143 trường hợp vi phạm.
Trên đường thủy nội địa, cảnh sát đường thủy đã xử lý 105 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt 73 triệu đồng.
Tước 8 giấy phép lấy tàu, tạm giữ 5 phương tiện khác.
Trên đường sắt, cảnh sát giao thông các địa phương đã phát hiện và xử lý 5 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 5 triệu đồng.
Liên quan đến vụ tai nạn xảy ra trên đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Làm hai người phụ nữ tử vong tại chỗ.
Vào ngày hôm nay ngày 1 tháng 5, Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đã ra lệnh tạm giữ hình sự Đào Sơn Hải sinh năm 1981 để điều tra và làm rõ.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 4, Đào Sơn Hải điều khiển xe ô tô 7 chỗ.
Mang biển kiểm soát 61A 57886 chở theo hai người khác di chuyển.
Từ thành phố Hồ Chí Minh lên Đà Lạt du lịch.
Tới km 104 600 quốc lộ 20 thuộc đèo Bảo Lộc, do không làm chủ được tốc độ.
Tài xế này đã tông vào ba xe máy đang đi cùng chiều phía trước.
Cú va chạm mạnh đã khiến cho ba xe máy bị đẩy vào gầm xe tải đông lạnh.
Đang chạy cùng chiều.
Do tài xế Trịnh Quang Thắng sinh năm 1991 trú tại Đắk Lắc điều khiển.
Hậu quả chị Lê Thị Kính sinh năm 1987, trú tại Đắk Nông.
Và chị Đinh Thị Hạnh, sinh năm 1995, trú tại thành phố Bảo Lộc, tử vong tại chỗ.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn cho đại hội SEA Games 31.
Là một nhiệm vụ hết sức quan trọng của Công an thành phố Hà Nội trong năm 2022.
Điều đặc biệt tại những địa bàn trọng điểm diễn ra những môn thi đấu như.
Sân vận động quốc gia, khu liên hợp thể thao quốc gia Mỹ Đình.
Lực lượng công an cơ sở đã chủ động từ sớm từ xa, quyết tâm đảm bảo an ninh.
Để Đại hội Thể thao Đông Nam Á diễn ra tuyệt đối an toàn.
Phóng viên antv đã có ghi nhận ngay sau đây.
Là địa bàn có nhiều cơ sở, địa điểm được thành phố giao nhiệm vụ phục vụ SEA Games 31.
Trong đó có khu liên hợp thể thao Mỹ Đình, nơi sẽ diễn ra các lễ khai mạc, bế mạc.
Và một số nội dung thi đấu.
Để đảm bảo đầy đủ các điều kiện về an ninh an toàn.
Công tác thường trực chiến đấu và kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Đang được công an quận Nam Từ Liêm tích cực thực hiện.
Qua kiểm tra và ưu tiên các địa điểm ăn nghỉ thi đấu.
Thì ngoài ra chúng tôi cũng kiểm tra các cơ sở nguy hiểm cháy nổ.
Ở dọc các tuyến đường mà đoàn vận động viên đi qua.
Thì công tác ngoài công tác kiểm tra, chúng tôi còn kiểm phúc tra và đôn đốc rất là nhiều.
Đến thời điểm hiện tại thì 100% các cơ sở đã khắc phục các tồn tại thiếu sót.
Và đã sẵn sàng để phục vụ cho cái kỳ.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Phục vụ tổ chức thành công SEA Games 31.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an quận cũng đã chủ động nắm địa bàn.
Phát hiện và đấu tranh với các đối tượng có biểu hiện hoạt động phạm tội.
Kiên quyết xử lý.
Chúng tôi đã có cái kế hoạch tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Ban ngày cũng như ban đêm.
Tuần tra kiểm soát về lưu trú đến những loại tội phạm cướp, cướp giật.
Cũng như trộm cắp, huy động tối đa tất cả các lực lượng.
Trên quận, ngoài lực lượng hình sự ra thì.
Lực lượng các đội nghiệp vụ các công an các phường.
Là làm sao đảm bảo là không để xảy ra cái tội phạm.
Hoạt động tội phạm rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra trong thời gian diễn ra SEA Games.
Và đặc biệt là các khu vực mà có tổ chức thi đấu.
Lực lượng công an cũng tăng cường công tác tuyên truyền đến các cơ sở lưu trú.
Đảm bảo tốt nhất về an ninh trật tự cho các đoàn khách dự SEA Games.
Bên cạnh đó, việc tuần tra, xử lý trật tự đô thị.
Cũng được chú trọng quan tâm.
Công an xin thông báo xe ô tô biển 29B 14813.
Xe ô tô đang đỗ ở biển cấm đỗ, mời chủ phương tiện ra phương tiện. À.
Lúc mình vào mình không để ý, đấy, mình không biết thì được các chiến sĩ công an nhắc nhở.
Để rút kinh nghiệm lần sau thì mong sợ là mình sẽ không tái phạm lần nữa.
Địa bàn Mỹ Đình 1 thì được xác định là nơi thường xuyên diễn ra.
Sự kiện của đất nước cũng như của thế giới.
Thế thì chúng tôi cũng đã tham gia bảo vệ cái này nhiều năm rồi.
Chắc chắn là có kinh nghiệm rồi.
Thì chúng tôi cũng sẵn sàng để mà thực hiện nhiệm vụ.
Đấy là một cái điều điểm ưu điểm của chúng tôi là như vậy.
Thế thì ngoài ra thì chúng tôi cũng đã triển khai các cái phương án.
Như hiện nay chúng tôi đã triển khai các cái điểm chốt xây dựng phương án rồi.
Đã công tác chuẩn bị.
Cũng gần như là xong rồi.
Báo cáo các đồng chí.
Thế thì sẵn sàng để chờ đón ngày diễn ra đại hội.
Để phục vụ kỳ SEA Games diễn ra an toàn tuyệt đối.
Công an quận Nam Từ Liêm nói riêng, Công an Hà Nội nói chung.
Đã bám sát với quá trình chuẩn bị tổ chức Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Đảm bảo một kỳ SEA Games diễn ra an toàn, thuận lợi.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 đã có hàng vạn du khách tới tham quan các điểm du lịch.
Và thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Lễ hội du lịch biển Hải Tiến năm 2022 với chủ đề Hải Tiến, tình biển, tình người.
Đã chính thức khai mạc vào tối qua 30 tháng 4 tại quảng trường trung tâm khu du lịch sinh thái biển Hải Tiến.
Huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Buổi lễ đã diễn ra hoành tráng, thu hút hàng vạn người dân và du khách tham dự.
Để bảo đảm cho mùa du lịch biển Hải Tiến năm 2022.
Cũng như trong đêm khai mạc, Công an huyện Hoàng Hóa đã bố trí lực lượng thường trực gần như 100% quân số, sẵn sàng tiếp nhận và giải.
Xử lý kịp thời mọi vấn đề phát sinh về an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Tại tỉnh Quảng Nam, ngay trong ngày đầu nghỉ lễ.
Du khách trong và ngoài nước đến tham quan phố cổ Hội An rất đông.
Ước lượng ngày này có khoảng 10.000 lượt du khách đến tham quan phố cổ Hội An.
Ngoài ra, các loại hình dịch vụ trèo ghe trên sông Hoài hoặc xích lô.
Cũng được nhiều khách du lịch thuê trở đi ngắm phố cổ Hội An.
Dịp này, tỉnh Quảng Nam và thành phố Hội An đã tổ chức nhiều hoạt động văn hóa, ẩm thực đặc sắc, ấn tượng, thu hút du khách.
Công tác an ninh được địa phương và các lực lượng chức năng đảm bảo an toàn.
Để người dân và du khách tận hưởng kỳ nghỉ lễ an toàn, lành mạnh.
Từ một tuần trở lại đây, rất đông du khách đã đổ về thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Để tham gia các sự kiện trong tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng với nhiều nội dung đặc sắc.
Hiện Đà Lạt có hơn 29.000 buồng phòng đáp ứng được nhu cầu lưu trú của 50.000 khách du lịch một ngày.
Hiện các khách sạn tại thành phố đã kín hơn 90% công suất.
Các khách sạn 3 sao trở lên đạt 100% trong các ngày nghỉ lễ.
Phòng Văn hóa Thể thao thành phố Đà Lạt đã lên phương án xử lý trường hợp quá tải.
Lực lượng công an ứng trực gần như 100% quân số để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông cho người dân và du khách đến tham quan du lịch.
Thưa quý vị, vào tối ngày 30 tháng 4, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội đã tổ chức khai mạc năm du lịch Sơn Tây xứ Đoài.
Và khai trương tuyến phố đi bộ thành cổ Sơn Tây.
Sự kiện này đã thu hút đông đảo người dân từ khắp các địa phương đổ về để vui chơi giải trí.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tôi đang có mặt tại phố đi bộ thành cổ Sơn Tây, Hà Nội.
Tại đây ngày hôm nay sẽ diễn ra lễ khai mạc.
Tuyến phố thứ tư tại thành phố Hà Nội.
Các hoạt động tại đây cũng như là công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng như phòng chống dịch diễn ra như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngày hôm nay của chúng tôi.
Trong buổi khai trương phố đi bộ thành phố Sơn Tây.
Nhiều hoạt động văn hóa, nghệ thuật đa dạng theo chủ đề được tổ chức.
Như biểu diễn văn nghệ, các trò chơi dân gian, giao lưu văn hóa xứ đoài.
Giới thiệu các mặt hàng lưu niệm, ẩm thực, sản phẩm COOP đặc trưng của Sơn Tây xứ Đoài.
Lượng du khách đổ về trong buổi tối ngày khai trương rất đông, lên đến khoảng 15 du khách.
Cái đầu tiên anh nói là sau cái đợt dịch Covid-19.
Hôm nay là nhà nước tổ chức cái phố đi bộ như thế này, cảm nhận rất là tuyệt vời.
Có một cái sân chơi để mà mọi người đến gần gũi với nhau hơn.
Nhìn chung rất là tuyệt vời.
Xong đi từ đầu về an ninh trật tự.
Với cả phòng chống dịch là mọi công tác rất là làm rất là ổn.
Lực lượng công an thị xã Sơn Tây.
Phân công các tổ liên ngành cắm chốt tại các tuyến phố trong không gian đi bộ.
Hướng dẫn người dân khi tham gia không gian phố đi bộ.
Cần gửi xe đúng nơi quy định, có công khai phí.
Cảnh giác với hoạt động mua bán, trèo kéo, lợi dụng phạm tội móc túi, cướp giật.
Tôi đã tham mưu cho ban chỉ huy công an thị xã, cho đảng ủy, ủy ban phường.
Phân công lực lượng để cắm chốt và điều tra cơ bản tất cả các tuyến phố.
Các cái điểm trông giữ phương tiện.
Rồi thì các cái lưu lượng người và chúng tôi dự kiến.
Để đảm bảo chống phân luồng đường, để chống ùn tắc giao thông, bố trí lực lượng.
Đảm bảo cho nó an toàn.
Sơn Tây chúng tôi theo quy hoạch chung của thủ đô là một đô thị vệ tinh.
Với định hướng đến 2050 là chúng tôi là một cái đô thị phát triển về du lịch, sinh thái, văn hóa và nghỉ dưỡng.
Thì cái việc phát triển cái tuyến phố đi bộ nó là một cái nhiệm vụ trọng tâm.
Và lâu dài của chúng tôi đã được đặt ra từ những giai đoạn trước.
Đây sẽ là một cái điểm kết nối giữa cái điểm du lịch làng cổ Đường Lâm, thành cổ Sơn Tây.
Cái điểm di sản.
Thời gian hoạt động của tôi theo đề án của chúng tôi.
Bắt đầu từ 16 giờ ngày thứ bảy và đến kết thúc vào ngày 12 giờ trưa vào ngày chủ nhật hôm sau.
Thì hàng tháng chúng tôi để tổ chức các hoạt động này với các sự kiện thay đổi liên tục.
Là tuyến phố đi bộ thứ tư của thành phố Hà Nội.
Phố đi bộ thành cổ Sơn Tây được kỳ vọng sẽ phát huy lợi thế của di tích này.
Đồng thời tạo ra một không gian mang tính cộng đồng.
Đáp ứng nhu cầu của người dân địa phương và các du khách tham quan.
Bên cạnh đó, đây cũng là cơ hội thúc đẩy phát triển hoạt động thương mại, dịch vụ, du lịch.
Góp phần tăng trưởng kinh tế xã hội.